Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang thi đua sôi nổi, chào mừng 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Vào chiều ngày hôm nay, tại trụ sở Trung ương Đảng, Đảng ủy Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức lễ trao huy hiệu 55 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư đã trân trọng trao huy hiệu 55 tuổi Đảng và tặng hoa chúc mừng đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Được kết nạp Đảng vào ngày 19 tháng 12 năm 1967, với 55 năm đứng trong hàng ngũ của Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Nguyễn Phú Trọng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Trong mọi hoàn cảnh luôn tỏ rõ bản lĩnh trí tuệ của người cộng sản kiên cường.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, giữ gìn nêu cao và lan tỏa phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng, tính tiên phong, gương mẫu, không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
trong mọi hoàn cảnh luôn tỏ rõ bản lĩnh trí tuệ của đảng với tổ quốc và nhân dân
trong mọi hoàn cảnh luôn tỏ rõ bản lĩnh trí tuệ của người cộng sản kiên cường
Trong vụ án này, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng Trương Thanh Phong.
Trú tại phường 7, thành phố Trà Vinh về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra vào ngày 3 tháng 9 năm 2022, Đoàn Chí Thành hỏi mượn Phong cây súng rulo bằng kim loại màu trắng có lắp.
Viên đạn. Đến ngày năm tháng 9, trong lúc ngồi nhậu, giữa Thành và một nhóm người xảy ra mâu thuẫn nên Thành dùng súng bắn.
Làm một người bị thương. Biết Thành sử dụng súng gây án, đến 20 giờ cùng ngày, Phong đã đến cơ quan công an tự nguyện giao nộp súng.
Cùng 5 viên đạn chưa sử dụng và khai nhận mua khẩu súng trên của một người quen tại thành phố Hồ Chí Minh. Kết quả giám định.